Xin kính chào quý vị và các bạn.
Những ngày gần đây ở Hà Nội và một số khu vực ở miền Bắc.
Đang xuất hiện tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng.
Đặc biệt là thời điểm sáng sớm.
Khoảng 6 giờ 30 sáng nay, chất lượng không khí ghi nhận ở Hà Nội.
Phổ biến ở ngưỡng có hại và cá biệt rất có hại cho sức khỏe.
Dự báo ô nhiễm kéo dài trong nhiều ngày tới.
Trong những ngày ô nhiễm, người dân cần phải hạn chế ra khỏi nhà.
Khi ra đường nên sử dụng khẩu trang đảm bảo chất lượng.
Và đeo khẩu trang đúng quy cách, vệ sinh mũi họng sáng tối.
Bằng nước muối sinh lý, đặc biệt là sau khi ra đường.
Tra rửa mắt bằng nước muối sinh lý vào buổi tối trước khi đi ngủ.
Về thời tiết Bắc Bộ trong vòng 24 giờ tới, đêm và sáng sớm trời lạnh đến rét.
Có sương mù diện rải rác, làm tầm nhìn xa giảm.
Ban ngày mây giảm, trời có nắng với nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Thời tiết ở Trung Bộ trong vòng 24 giờ tới phổ biến ít mưa.
Ban ngày trời có nắng, mức độ vừa phải.
Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày là 27 đến 30 độ.
Nam Trung Bộ nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi hai độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai mưa giảm, chỉ xuất hiện mưa rông cục bộ.
Và chiều tối, ban ngày trời có nắng với nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên.
Là từ 28 đến 31 độ, còn Nam Bộ là 30 đến.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 4, cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm quần đảo Trường Sa có gió đông bắc cấp 5.
Mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to, đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không quá 30 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Ngày nắng, gió nhẹ, sáng sớm và đêm trời lạnh, nhiệt độ từ.